Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng xác minh.
Làm rõ thông tin phản ánh của báo chí liên quan tới vi phạm của công ty này trong thời gian qua.
Có biện pháp xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Thủ tướng Chính phủ kết quả thực hiện trong tháng 9.
Thời gian vừa qua, với cam kết lợi nhuận rất cao, giá rẻ.
Nhiều người đã nhanh chóng bỏ tiền mua đất nền ở các dự án ma do công ty Alibaba phân phối.
Nhưng ngay sau đó, công ty này đã không thực hiện cam kết.
Dẫn đến khách hàng có nguy cơ mất tiền, khởi kiện khắp nơi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã và đang xác minh vụ việc có dấu hiệu sai phạm.
Ở lĩnh vực đất đai liên quan đến công ty Alibaba.
Có trụ sở chính tại số 321 Điện Biên Phủ, phường 15, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Còn vào chiều tối ngày hôm nay, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi họp báo về tiến độ.
Kết quả thực hiện kết luận của Thanh tra Chính phủ tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Do ông Nguyễn Công Hoan, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố chủ trì.
Buổi họp báo thu hút 59 cơ quan báo đài với hơn 142 phóng viên báo chí tác nghiệp và đưa tin.
Theo đó, các nội dung đặt ra xoay quanh các nhóm vấn đề như giao đất mà không qua đấu giá.
Hướng xử lý cán bộ sai phạm, phương án giải quyết bồi thường, hỗ trợ tái định cư đối với phần đất.
Diện tích khoảng 4,3 hectare nằm ngoài ranh quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Sau khi có kết luận của Thanh tra Chính phủ, Ủy ban Nhân dân tp Hcm đã lập bản đồ xác định ranh khu đất 4,39 hectare.
Trong đó có 331 hộ dân nằm trong khu vực này.
Các cơ quan chức năng của thành phố xây dựng phương án bồi thường hỗ trợ.
Trên nguyên tắc đủ cơ sở pháp lý, phù hợp với thực tiễn và được đại đa số người dân đồng thuận.
Tại buổi họp báo, đại diện Ủy ban Nhân dân Tp Hcm cũng cho biết những bất cập xoay quanh vấn đề tạm ứng 26.000 tỷ.
Để phục vụ cho công tác bồi thường và giải phóng mặt bằng.
Và đây cũng là một trong những sai phạm nghiêm trọng về luật ngân sách nhà nước.
Mà tp hcm đang chờ xin ý kiến của chính phủ để xử lý.
Tp hcm cũng cho rằng những cán bộ sai phạm liên quan đến quy hoạch khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Đang được xác định rõ vì có nhiều cán bộ ở nhiều thời kỳ và trước 30 tháng 9.
Sẽ có báo cáo sai phạm lên Ủy ban Nhân dân tp hcm.
Còn đối với những cán bộ cấp cao sai phạm sẽ báo cáo lên chính phủ trong thời gian sớm nhất.
Dự kiến vào ngày mai 15 tháng 8, Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ gặp gỡ các hộ dân.
Để công khai phương án xử lý bồi thường cho người dân Thủ Thiêm.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Trần Thị Ba, sinh năm 1991.
Trú tại phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long về tội tổ chức mang thai hộ nhằm mục đích thương mại.
Và tạm giữ hình sự đối với đối tượng Vũ Nga Linh, sinh năm 1985.
Trú tại phường Cẩm Thạch, thành phố Cẩm Phả để tiếp tục điều tra vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào lúc 9 h 30 phút ngày bảy tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với công an thành phố Hạ Long kiểm tra hành chính tại phòng 501 trung cư mini Cao Thắng.
Thuộc phường Cao Thắng, thành phố Hạ Long.
Tại đây, lực lượng chức năng đã phát hiện Trần Thị Ba và 8 phụ nữ khác.
Trong đó có 3 phụ nữ đang mang thai cùng chung sống sinh hoạt, không có đăng ký tạm trú tạm vắng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục bắt giữ đối tượng Vũ Nga Linh là đối tượng có liên quan đến vụ việc nói trên.
Đồng thời cơ quan công an đã bàn giao 8 phụ nữ trên cho Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh.
Tại thời điểm bàn giao, sức khỏe của 8 phụ nữ này đều tốt, tâm lý ổn định.
Hiện 8 phụ nữ này đã được cán bộ Trung tâm Công tác Xã hội tỉnh Quảng Ninh theo dõi, tư vấn thường xuyên.
Chưa phát hiện có biểu hiện bất thường về tình trạng sức khỏe.
Chiều nay, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật lực lượng dự bị động viên.
Tại phiên họp, các ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cơ bản thống nhất với báo cáo của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Về một số quy định còn có ý kiến khác nhau trong dự thảo luật lực lượng dự bị động viên.
Tuy nhiên, xung quanh tên gọi của dự án luật, có ý kiến cho rằng nên đổi tên thành Luật Dự bị động viên.
Vì phạm vi điều chỉnh của dự án luật bao gồm con người và trang thiết bị, cơ sở vật chất.
Nhưng nhiều ý kiến cũng đề nghị giữ nguyên tên gọi vì phù hợp với thực tế và thống nhất với các văn bản pháp luật liên quan.
Cơ sở huấn luyện thì cần thiết phải có.
Nhưng nhiều đơn vị trên cùng một địa bàn thì không phải mỗi đơn vị là một cơ sở huấn luyện.
Phải sử dụng cơ sở vật chất chung.
Ra luật này nếu chúng ta khẳng định là mỗi một tỉnh có một trung tâm huấn luyện thì phải chuẩn bị tiền đầu tư, rồi phải có bộ máy.
Thì tôi đề nghị là cân nhắc chỗ này để ghi vào luật.
Bộ đội là phải huấn luyện, mà huấn luyện là phải có chỗ nơi, có chỗ, có nơi để huấn luyện đàng hoàng.
Nhưng mà thế nào cho nó hợp lý và trên cơ sở là sử dụng tất cả những cái cơ sở vật chất hiện có, nơi nào chưa có, nơi nào khó khăn thì chúng ta phải đầu tư.
Bên cạnh đó, một số ý kiến cũng đề nghị ban soạn thảo cần rà soát, điều chỉnh và hoàn thiện thêm một số quy định trong dự án luật.
Để đảm bảo phù hợp với hệ thống pháp luật hiện hành, đặc biệt là một số luật có liên quan như luật quốc phòng, luật dân quân tự vệ.
Điều 24 của Luật trưng mua trưng dụng tài sản quy định thẩm quyền quyết định trưng dụng tài sản chỉ bao gồm.
Bộ trưởng Bộ Tài chính, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ trưởng Bộ Công an, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, Bộ trưởng Bộ Y tế, Bộ trưởng Bộ Công Thương và Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Tuy nhiên, tại khoản 2 điều 25 của dự thảo luật dự bị động viên quy định mở rộng ra tất cả các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, mở rộng ra cả đối với thủ trưởng cơ quan thuộc chính phủ cũng có thẩm quyền này.
Do vậy mà Thường trực Ủy ban Pháp luật đề nghị là rà soát lại các quy định nêu trên để chỉnh lý hoàn thiện, bảo đảm thống nhất giữa quy định của hai luật.
Trước đó trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận xung quanh một số vấn đề còn có ý kiến khác nhau của dự án Bộ luật Lao động sửa đổi.
Như đề xuất nới khung giờ làm thêm tối đa lên 400 giờ một năm hay đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu, quy định về tổ chức của người lao động không thuộc hệ thống công đoàn Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi tiếp ông Ted Osius, cựu đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam, hiện là Phó Chủ tịch Chính sách công và quan hệ chính phủ của tập đoàn Google tại châu Á Thái Bình Dương. Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh Google là tập đoàn công nghệ.
chiều nay tại hà nội đại tướng tô lâm bộ trưởng bộ công an việt nam đã có buổi tiếp ông ted oshert cựu đại sứ hoa kỳ tại việt nam hiện là phó chủ tịch chính sách công và quan hệ chính phủ của tập đoàn google tại châu á thái bình dương

chiều nay tại hà nội đại tướng tô lâm bộ trưởng bộ công an việt nam đã có buổi tiếp ông ted oshert cựu đại sứ hoa kỳ tại việt nam hiện là phó chủ tịch chính sách công và quan hệ chính phủ của tập đoàn google tại châu á thái bình dương

từ đó khuyến khích sự tham gia sáng tác của nhiều cây bút trẻ trong và ngoài lực lượng công an
Từ đó khuyến khích sự tham gia sáng tác của nhiều cây bút trẻ trong và ngoài lực lượng công an. Bản thân tôi là một người công tác trong lực lượng.
Tuy nhiên là không phải tất cả các tư liệu tôi đều khai thác trong lực lượng mà cũng có thể thông qua những cái thực tế cuộc sống, ví dụ là những cái hình ảnh lực lượng công an trên đường, cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ trên đường, hoặc là có những lúc tôi vô tình chứng kiến cái hình ảnh và trấn áp tội phạm của lực lượng hình sự ngay trên đường hoặc lực lượng ma túy gần đây, hoặc là tôi khai thác trên những trang mạng xã hội, vì là hiện giờ thì gần như là các trang mạng xã hội cũng cập nhật thường xuyên những cái bản tin trật tự, thì thông qua đó một phần nào cũng phản ánh được lực lượng công an. Buổi tọa đàm, dòng văn học về đề tài an ninh trật tự và hình tượng người chiến sĩ công an cũng là tiền đề để củng cố và khích lệ các sáng tác về văn học, sân khấu, tiểu thuyết để nhân dân hiểu hơn những hy sinh vất vả của người chiến sĩ công an, để hình tượng người chiến sĩ công an đi vào đời sống nhanh nhất, tự nguyện nhất và hiệu quả nhất, nhằm hướng tới kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân vào năm 2000.
Sau 2 ngày nỗ lực nghiêm túc thi đấu vào chiều ngày hôm nay tại tỉnh Hòa Bình, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ bế mạc chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 năm 2019 khu vực phía Bắc.
Chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân lần thứ 5 khu vực phía Bắc đã diễn ra nghiêm túc, đảm bảo đúng thời gian, nội dung, chương trình kế hoạch của Bộ Công an.
Các đội tuyển dự thi và thành viên tham gia thi chấp hành nghiêm túc quy chế thi, đảm bảo đúng thành phần cơ cấu đội tuyển dự thi theo quy định.
Các nội dung thi được các đội tuyển thực hiện đầy đủ, không bỏ sót hoặc thiếu nội dung nào, tổ chức thi tuyệt đối an toàn.
Trong hội thi đã có những nội dung thi đòi hỏi vận động thể lực và cường độ cao như thi chiến thuật, võ thuật, đánh đối kháng, thực hành bài võ tổng hợp 44 động tác, đặc biệt là nội dung thi võ thuật tình huống.
Các đơn vị đã xây dựng kịch bản sát với thực tế công tác chiến đấu của đơn vị mình, góp phần vận dụng hiệu quả công tác nghiệp vụ cũng như chiến đấu, đảm bảo an ninh trật tự của từng địa phương.
Ban tổ chức đã trao giải nhất cho Đoàn Công an thành phố Hà Nội, giải nhì cho Công an thành phố Hải Phòng, cụm thi đua số 4 Công an tỉnh Lào Cai và Công an tỉnh Hòa Bình đồng giải ba.
Giải khuyến khích cho cụm thi đua số 2 Công an tỉnh Hà Nam, Công an tỉnh Bắc Ninh, Công an tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao 23 giải cho các tập thể cá nhân có thành tích cao ở các nội dung thi khác.
Nhân kỷ niệm 70 năm thành lập và phát triển Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh 1949-2019, sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tổ chức tọa đàm khoa học quốc tế với chủ đề.
Hợp tác quốc tế của Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, thành tựu và định hướng phát triển.
Hội thảo đã thu hút sự tham gia của gần 100 đại biểu.
Bao gồm các nhà lãnh đạo, quản lý, các nhà khoa học và hơn 30 đại sứ quán, các tổ chức quốc tế tại Hà Nội.
Trong những năm qua, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã có quan hệ đối tác với hơn 60 nước và gần 200 đối tác quốc tế khác nhau.
Công tác hợp tác quốc tế đã góp phần quan trọng vào việc đẩy mạnh đổi mới khung chương trình và nội dung đào tạo, kỹ năng và phương pháp quản lý đào tạo.
Nâng cao năng lực nghiên cứu khoa học, tư vấn chính sách, năng lực hội nhập và làm việc trong môi trường quốc tế của đội ngũ cán bộ giảng viên, nghiên cứu của học viện.
Không ngừng lan tỏa quan điểm chính sách của Đảng về đối ngoại, thành tựu đổi mới, phát triển của đất nước và giá trị văn hóa của dân tộc, đồng thời qua đó nâng tầm vị thế của học viện trên trường quốc tế.

Những tập thể cá nhân điển hình tiêu biểu trong 5 năm thực hiện cuộc vận động phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ, học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2014-2019 trong quân đội.
Chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Bảo tàng Lịch sử Quân đội Quân sự Việt Nam đã tổ chức khai mạc triển lãm Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường.
Là người được chứng kiến giờ phút thiêng liêng tại quảng trường Ba Đình lịch sử.
Trung tướng Phạm Hồng Cư vẫn.
Không thể nào quên hình ảnh Bác Hồ đọc bản tuyên ngôn độc lập.
Những lời dạy của Bác đã khắc sâu trong trái tim của ông.
Đó cũng là hành trang ông mang theo suốt hai cuộc chiến tranh chống Pháp và chống Mỹ.
Đến tham dự triển lãm, ông đã không giấu được sự xúc động khi được ngắm nhìn những hiện vật, tư liệu về Bác cũng như bản di chúc thiêng liêng.
Các thế hệ trước, thế hệ của Bác là thế hệ tìm đường cứu nước.
Thế hệ chúng tôi là thế hệ của lời thề độc lập.
Và thế hệ ngày nay là thế hệ của hai nhiệm vụ: xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các thế hệ đi trước đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đối với Tổ quốc.
Tôi tin tưởng rằng thế hệ ngày nay cũng sẽ tiếp nối cha anh hoàn thành nhiệm vụ mà Tổ quốc giao cho.
Với hơn 200 tài liệu, hiện vật tiêu biểu, triển lãm giới thiệu khái quát tổ hợp hình ảnh thể hiện nhân cách vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với bản di chúc thiêng liêng của Người.
Để lại cho toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta mãi soi đường chỉ lối cho cách mạng Việt Nam.
Đi đến thắng lợi cuối cùng trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước cũng như sau này.
Bản thân thấy rất là cảm động.
Đặc biệt là cái khu vực mà Bác viết cái di chúc và có dặn lại cho toàn dân ta.
Và ngay khi mà lúc mà Bác ra đi ấy,
Là lúc bấy giờ tôi là đang bảo vệ ở phía Bắc, tức là đường 1 Bắc.
Thì được thông báo là Chủ tịch Hồ Chí Minh đã mất.
Và lúc bấy giờ ngồi suy nghĩ là phải tổ chức chiến đấu như thế nào để bảo vệ bằng được.
Là những ngày mà Bác đã ra đi và cùng với quân và dân.
Dù đế quốc Mỹ nó cho máy bay gì chăng nữa đến đánh, mình phải đánh cho thắng.
Thông qua cái triển lãm lần này thì cho thấy là cái giá trị của di chúc của Bác.
Nó mãi đọng lại trong lòng cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Và nó có sức lan tỏa rất là to lớn đối với toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta.
Chúng tôi hy vọng rằng là sau cái cuộc triển lãm lần này thì không những là thế hệ đang đương chức.
Mà kể cả những thế hệ sau này và bạn bè quốc tế cũng thấy được rằng là cái giá trị to lớn.
Của di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ không những là phát huy trong giai đoạn hiện nay.
Và mãi mãi về sau.
Triển lãm Di chúc của Bác, nguồn sáng dẫn đường đã thể hiện hoàn cảnh ra đời bản di chúc thiêng liêng.
Của Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại cho toàn thể dân tộc Việt Nam.
Đồng thời, thể hiện quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ra sức học tập và làm theo di chúc của Người.
Thưa quý vị và các đồng chí, lần đầu tiên năm bộ từ điển công an song ngữ gồm Anh Việt, Pháp Việt, Nga Việt, Trung Việt và Việt Lào.
Đã được công bố vào sáng ngày hôm nay tại Học viện Cảnh sát Nhân dân, Bộ Công an.
Đây là công trình khoa học do Hội đồng Lý luận Bộ Công an, Tiểu ban Lý luận đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và Học viện Cảnh sát Nhân dân chủ trì tổ chức biên soạn công phu và bài bản với sự tham gia và sự đóng góp trí tuệ.
Của hơn 200 giảng viên đến từ Học viện Cảnh sát Nhân dân, các nhà khoa học uy tín trong và ngoài lực lượng.
Cuốn từ điển với khoảng 50.000 mục từ và thuật ngữ đề cập hầu hết các lĩnh vực công tác công an.
Được biên soạn trên cơ sở tham khảo cuốn từ điển Bách khoa Công an Nhân dân Việt Nam xuất bản năm 2005.
Hệ thống các tài liệu nghiệp vụ của ngành công an của các nước như nước Anh, Pháp, Nga, Trung, Lào.
Và nhiều loại từ điển, bách khoa toàn thư, các tài liệu có liên quan.
Cuốn từ điển còn là hệ thống hóa các thuật ngữ chuyên ngành, góp phần hoàn thiện.
Làm phong phú thêm hệ thống ngôn ngữ.
Khoa học Công an Việt Nam.
Cái thứ hai, nó sẽ là một cái phương tiện rất quan trọng giúp cho tất cả các sinh viên.
Các nhà nghiên cứu trong Công an Nhân dân nhẹ nhàng hơn trong việc tìm hiểu.
Trong cái việc nghiên cứu, trong cái việc biên tập, trong việc dịch các tài liệu.
Rồi các cái vụ án thực tiễn của nước ngoài để phục vụ cho công tác giảng dạy nghiên cứu của ngành công an.
Và một cái nữa là nó thúc đẩy một cái tôi cho rằng nó sẽ có tác dụng rất lớn.
Trong việc thúc đẩy cái việc giao lưu văn hóa.
Rồi truyền bá văn hóa, rồi du nhập văn hóa của các nước vào trong cái.
Để lựa chọn để ứng dụng vào trong công việc.
Nó sẽ có rất nhiều giá trị ngoài cái việc để trên thư viện.
Trong bối cảnh hội nhập và toàn cầu hóa đặt ra yêu cầu ngày càng cao đối với lực lượng công an nhân dân.
Phải tích cực chủ động, mở rộng quan hệ đối ngoại, tham gia vào các tổ chức hợp tác an ninh quốc tế và khu vực.
Vì vậy, năm cuốn từ điển công an song ngữ.
Lần đầu tiên được xuất bản sẽ phục vụ thiết thực công tác giảng dạy, học tập.
Nghiên cứu, phiên dịch, biên dịch tài liệu nước ngoài của cán bộ chiến sĩ, học viên công an nhân dân.
Đồng thời làm sâu sắc thêm mối quan hệ đối ngoại giữa Bộ Công an Việt Nam và các nước.
Tôi nghĩ rằng sự ra mắt của từ điển Việt Lào về nghiệp vụ này sẽ góp phần rất là quan trọng vào trong quá trình học tập.
Nghiên cứu của sinh viên Lào các trường công an của Bộ Công an Việt Nam.
Sinh viên của chúng tôi đang nghiên cứu học tập tại đây. ຕຳຫຼວດຫວຽດນາມ ແລະ ກໍຄືຕຳຫຼວດລາວ.
Thời gian tới, 5 cuốn từ điển công an song ngữ sẽ được cung cấp tới các đơn vị địa phương, các học viện, trường trong công an nhân dân.
Từng bước nâng cao trình độ sử dụng ngoại ngữ và thuật ngữ chuyên ngành lực lượng công an nhân dân.
Góp phần đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Thưa quý vị và các đồng chí, mang trên vai trọng trách thức cho dân ngủ ngon, gác cho dân vui chơi là thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, nhà nước và nhân dân.
Lực lượng công an đã không quản ngại khó khăn gian khổ, đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm.
Có những chiến công vang dội được nhân dân ngợi ca, thế nhưng cũng có những hy sinh thầm lặng, không phải ai cũng biết.
Trên mỗi trận tuyến đấu tranh với tội phạm, máu và mồ hôi của bao chiến sĩ công an vẫn đổ.
Thậm chí là có những chiến sĩ mãi mãi ra đi để đổi lấy cuộc sống bình yên cho từng ngôi nhà góc phố.
Giữa thời bình nhưng chúng ta vẫn phải đau xót khi nhắc đến hai chữ thương binh, liệt sĩ.
Nhưng không phải vì thế mà khiến các anh chùn bước.
Ngược lại với trọng trách lớn lao, bao thế hệ chiến sĩ công an vẫn truyền ngọn lửa của ý chí chiến đấu, của tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Năm 2017, trong lúc dập lửa tại căn nhà trên đường số 10A, phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tường nhà đổ sập đè lên người ba chiến sĩ.
Thượng úy Phạm Phi Long hy sinh, còn hạ sĩ Phạm Tấn Quốc và hạ sĩ Bùi Văn Dũng bị thương nặng, phải cấp cứu ở bệnh viện Chợ Rẫy.
2 năm sau vụ cháy, vết thương cũ, trái gió trở trời lại tái phát.
Nhưng với thương binh Phạm Tấn Quốc, tình yêu với công tác phòng cháy chữa.
Cháy vẫn còn vẹn nguyên.
Nói chung là cũng còn may mắn hơn những các anh đồng chí đã hy sinh.
Mình vẫn còn may mắn hơn.
Nên nhờ đó thì mình cũng là cái động lực để mình phấn đấu.
Cũng giống như Thượng sĩ Phạm Tấn Quốc, bao thế hệ công an về dự buổi lễ gặp mặt thương binh.
Thân nhân liệt sĩ trong Công an Nhân dân năm 2019 này.
Cũng đều mang trong mình một tâm thế lạc quan, truyền lửa cho những thế hệ sau.
Trên mỗi mặt trận, họ đã cống hiến tuổi xuân, dùng trí tuệ, sức lực và cả một phần thân thể của mình.
Quyết không khoan nhượng với tội phạm.
Và hôm nay, họ vẫn tiếp tục cống hiến với một ý chí sắc son, chung với Đảng, hiếu với dân.
Cái tôi muốn truyền là trước hết là cái phải giữ được lửa, giữ được lửa, giữ được ý chí, giữ được ý chí chiến đấu của cái người.

Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, kể cả lúc mình rất khó khăn, những thương tật cũng không có làm cản bước cái điều đó.
Hoàn toàn là chúng ta có thể vượt lên.
Và cái thứ hai là phải say mê công việc.
Vẫn phải say mê công việc mà mình đã theo đuổi.
Chứ không phải rằng là mình nghĩ rằng mình thương tật mình không làm được.
Sống trong lực lượng, nhất là ngành công an thì mình phải thể hiện rằng là bản lĩnh, bản chất.
Cũng như là cái tu dưỡng cái đạo đức cách mạng là cái trên hết.
Để làm sao là nó xứng đáng với cái danh dự.
Cũng như truyền thống lực lượng công an.
Cũng như là cái lực lượng mà Bác Hồ luôn luôn là dành nhiều cái tình cảm lực lượng công an.
Xem là thanh bảo kiếm là cái công cụ đắc lực để bảo vệ đất nước.
Bảo vệ cái an ninh trật tự trong mọi cái hoàn cảnh.
Giữa thời bình, vì an ninh Tổ quốc, vì bình yên cuộc sống.
Để giữ chọn 10 chữ ấy.
Từ năm 2017 đến quý 1 năm 2019, 18.
Cán bộ chiến sĩ công an đã hy sinh.
Hơn 730 người bị thương, phơi nhiễm HIV.
Riêng quý 1 năm 2023.
Có 2 đồng chí hy sinh và 46 đồng chí khác bị thương.
Năm 2019, với trọng trách ngày càng lớn.
Mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân vẫn tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng vẻ vang.
Luôn nêu cao tinh thần.
Ý chí chiến đấu, thực hiện tốt trọng trách nêu gương.
Thường xuyên tự soi, tự sửa, tự tu dưỡng.
Rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy.
Để luôn là những chiến sĩ công an vừa hồng vừa chuyên.